Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp đại sứ Lào Seng Phét Huông Buông Năng.
Chủ tịch Quốc hội chúc mừng đại sứ vừa được Đảng và Nhà nước Lào bổ nhiệm làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Việt Nam, tin tưởng với năng lực và bề dày kinh nghiệm của mình.
Đồng chí sẽ đảm nhiệm xuất sắc trọng trách cao cả, có những đóng góp quan trọng vào việc vun đắp.
Cho mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, tình đoàn kết đặc biệt và sự hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Và thúc đẩy hợp tác giữa hai quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, Quốc hội Việt Nam luôn sẵn sàng tạo mọi điều kiện.
Để đại sứ hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác ở Việt Nam.